Trong khi đó, ổ dịch tại Phú Đô, Hà Nội tiếp tục nóng. Tính đến hết ngày hôm qua, chuỗi lây nhiễm tại đây đã ghi nhận tổng cộng 57 ca mắc, trong đó riêng tổ dân phố số 1 đã có 30 bệnh nhân.
Tình hình dịch có thể tiếp tục phức tạp trong thời gian tới, nguy cơ phát sinh thêm nhiều ca dương tính thuộc chuỗi lây nhiễm này.
Hiện phường Phú Đô đã nâng cấp độ dịch từ cấp 2 lên cấp 3 là mức nguy cơ cao. Tuy nhiên, dự kiến trong thời gian tới có thể phong tỏa rộng hơn tổ 1 và nâng mức cấp độ dịch lên mức 4, nguy cơ rất cao.
Trước những diễn biến phức tạp về dịch bệnh, trạm y tế lưu động tại phường Phú Đô với 5 cán bộ y tế đã được kích hoạt.
Trong trường hợp dịch lây lan rộng, địa phương sẽ bổ sung thêm một trạm y tế lưu động.